Lao động trong TPP cũng là những thách thức vô cùng lớn với đối tượng doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam hiện nay. Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, với hơn 90% doanh nghiệp mà hiện nay là vừa và nhỏ, thậm chí siêu nhỏ, khi tham gia một sân chơi lớn như TPP sẽ là một thách thức rất lớn và có ý kiến cho rằng doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam sẽ là đối tượng dễ bị tổn thương nhất khi tham gia sân chơi này. Ông có ý kiến như thế nào? Tôi cho rằng đó là một ý kiến rất đáng quan tâm và có thể nói là tương đối chính xác. Rõ ràng khi mà chúng ta hội nhập kể cả với các cái hiệp định thương mại tự do khác.
Thì với cái phần lớn, đại đa số là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà thậm chí đây là nhỏ và vừa theo tiêu chuẩn Việt Nam.
Thì có thể nói là cái sức cạnh tranh của rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam khá là yếu.
Và khi chúng ta mở cửa hội nhập thì cái quá trình cọ xát không phải giữa các cái doanh nghiệp Việt Nam với nhau.
Mà là với cả các cái doanh nghiệp mà ở trong khu vực và ở những cái nước, những cái thành viên.
Tham gia vào các hiệp định thương mại tự do đó.
Thì có thể nói là tác động khá là tiêu cực đến các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Vâng, vậy để chỉ ra điểm yếu được coi là nổi bật của doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Trong quá trình hội nhập theo ông đó là đâu?
Tôi cho rằng cái nhược điểm lớn nhất đối với doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và trong chừng mực nó gắn với cái nhược điểm của cái doanh nhân Việt Nam.
Đó là chúng ta thiếu một cái tầm nhìn hay là một cái chiến lược dài hạn.
Mà nói như ngôn ngữ dân gian chúng ta hay nói.
Tức là làm ăn theo kiểu chộp giật, ăn sổi ở thì.
Và luôn là nương theo những cái biến động của thị trường để vận hành cái doanh nghiệp của mình.
Mà thiếu một cái tầm nhìn hay là một cái chiến lược hay là một cái kế hoạch.
Để làm sao có cái khả năng cạnh tranh trong cái bối cảnh doanh nghiệp chỉ cần hoạt động trong nước.
Chứ chưa nói đến cái việc là chúng ta cần phải đặt trong cái bối cảnh là mở cửa hội nhập.
Một cách rất là sâu rộng và có thể nói là rất phức tạp như trong cái điều kiện hiện nay.
Được cho là hiệp định có nhiều quy định rất khắt khe và mới.
Và có ý kiến cho rằng với thực tế khả năng hiện nay thì doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rất khó lòng có thể tận dụng được những ưu đãi mà nó mang tới.
Quan điểm của ông thế nào ạ?
Rõ ràng thì trong phóng sự cũng đã cho chúng ta thấy những cái điểm mới cơ bản.
Mà hiệp định TPP sẽ đem đến và cũng là đặt ra cái điều kiện hay là cái thách thức.
Cho tất cả các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Và trong đó có các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng có lẽ là đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì đối mặt với những cái điều kiện khắt khe đó của TPP.
Thì có thể nói là sẽ khó khăn hơn nhiều.
Tôi đơn cử cái đầu tiên đó là liên quan tới cái truy xuất hàng hóa.
Với TPP thì có thể nói đây là một cái điều kiện tiên quyết.
Và họ có khá nhiều công cụ để kiểm soát.
Xem là cái việc khai báo cái xuất xứ hàng hóa đó là có chuẩn xác hay không.
Và đối với cái này không chỉ đối với các từng doanh nghiệp.
Mà còn đối với cả cái uy tín của một cái quốc gia.
Cái vấn đề thứ hai, có lẽ đây cũng là một cái vấn nạn của các nước.
Đang phát triển kiểu như Việt Nam.
Đó là vấn đề về sở hữu trí tuệ.
Có thể nói là chúng ta có cái việc là vi phạm cái sở hữu trí tuệ khá là phổ biến.
Có thể là cố tình, có thể là vô tình.
Và cái này thì cũng hầu hết là các cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng gần như là không để ý tới.
Và trong khi đó thì các cái điều kiện của TPP.
Có thể nói là họ đưa ra những cái mức trừng phạt.
Những cái chế tài rất là nặng.
Liên quan tới cái việc là vi phạm các cái quyền về sở hữu trí tuệ.
Thì tôi cho rằng để mà tiếp cận.
Được các cái quy định về sở hữu trí tuệ.
Đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Không đơn giản và thậm chí ngay cả với một số doanh nghiệp lớn của Việt Nam.
Cũng không dễ dàng để tiếp cận các cái vấn đề.
Có thể nói là khá phức tạp.
Liên quan đến các cái quy định về sở hữu trí tuệ.
Cũng như là các cái chế tài trừng phạt đi kèm.
Hai một cái điểm thứ ba nữa trong phóng sự cũng nêu.
Mà tôi cho rằng các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Cũng không thể bỏ qua.
Trong cái bối cảnh gần đây chúng ta cũng biết là.
Liên quan tới cái việc là đóng bảo hiểm xã hội chẳng hạn.
Không ít doanh nghiệp nhỏ và vừa chúng ta sử dụng lao động.
Nhưng không đóng bảo hiểm xã hội.
Hay là né tránh cái đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Trong khi đó thì cái quyền của người lao động.
Là một trong những cái được quy định rất là chặt chẽ.
Trong cái hiệp định TPP.
Do đó thì có thể nói là các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Nếu như là các cái doanh nghiệp bình thường.
Khó một thì đối với các doanh nghiệp nhỏ và vừa của chúng ta.
Có thể là khó gấp đôi, thậm chí gấp ba.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
TPP mang tới nhiều cơ hội và cũng không ít thách thức.
Cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Tuy nhiên, có một thực tế là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng còn khá mơ hồ về hiệp định này.
Và thiếu một sự chủ động khi hội nhập.
Phóng sự ngắn sau đây xin được đề cập tới vấn đề này.
Không nắm rõ những quy định trong TPP.
Chưa tìm hiểu kỹ.
Cũng không quan tâm nhiều lắm.
Đây là những ý kiến chia sẻ của không ít doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Điển hình như ở ngành dệt may.
Lĩnh vực được xem là ngành có cơ hội.
Và là ngành được hưởng lợi nhiều nhất.
khi hiệp định TPP được ký kết.
Nhưng công tác chuẩn bị cũng chỉ tập trung.
Ở những ông lớn như Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Còn với các doanh nghiệp nhỏ.
Thì đến đâu hay đến đấy.
Về phía doanh nghiệp thì cũng chưa thực sự là.
Quan tâm một cách thiết thực.
Đến các hiệp định này, mặc dù là.
Trong tương lai nó sẽ gắn bó rất là mật thiết với doanh nghiệp.
Nếu như doanh nghiệp cho rằng.
Vấn đề này nó là cái gì đó.
Vĩ mô của chính phủ.
Của các cơ quan hữu quan.
Chưa có cái cảm nhận rằng là.
Mình sẽ chính là cái.
Một trong những cái nhân tố tham gia chính.
Trong các cái hiệp định đó.
Trong khi đó, hiệp định TPP.
Đã dành hẳn một chương riêng.
Về doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Ngoài ra, còn có những quy định giải rác.
Trong nhiều chương khác của hiệp định.
Các chuyên gia cho rằng để nắm bắt được cơ hội.
Và vượt qua được thách thức từ TPP.
Thì các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cần nâng cao tính chủ động.
Tìm hiểu thông tin về các cam kết liên quan tới mình.
Đặc biệt là tận dụng kênh website riêng.
Cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mà các nước thành viên sẽ phải lập ra.
Theo cam kết TPP.
Vâng, thưa tiến sĩ Vũ Đình Ánh, qua phóng sự vừa rồi.
Thì chúng ta có thể thấy là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Của Việt Nam thiếu hiểu biết.
Và cũng thiếu rất nhiều thông tin.
Ông đánh giá thế nào về vấn đề này?
Liệu các doanh nghiệp vừa và nhỏ của chúng ta.
Là thiếu sự chủ động.
Hay họ chưa sẵn sàng để đón cái hiệp định đó?
Vâng, tôi cũng được dịp tiếp xúc.
Với một số các cái cuộc khảo sát.
Thăm dò ý kiến của một số cơ quan chức năng.
Liên quan đến cái sự quan tâm.
Hay là hiểu biết của các cái doanh nghiệp Việt Nam nói chung.
Cũng như là các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Của Việt Nam nói riêng.
Đối với các hiệp định thương mại tự do và trong đó.
Có hiệp định về TPP.
Và kết quả thì gần như tất cả các cuộc khảo sát.
Đều đi đến một cái kết luận chung.
Là rất ít doanh nghiệp quan tâm đến.
Và nếu có quan tâm.
Thì cái sự hiểu biết về các cái hiệp định thương mại tự do.
Đặc biệt là liên quan đến TPP.
Là khá là ít.
Tại sao đến lượt mình thì.
Tại sao doanh nghiệp lại có dường như là.
Thiếu sự chủ động hay là ít quan tâm đến như vậy.
Đối với các cái nội dung của các cái hiệp định thương mại tự.
Do của các.
Cái kể cả.
trong bối cảnh của tpp
Thì tôi cho rằng.
Trong cái bối cảnh của các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Như phần trước tôi đã nêu.
Chúng ta thiếu một cái chiến lược.
Thiếu một cái tầm nhìn trong hoạt động sản xuất kinh doanh của mình.
Theo cái quan điểm là được đến đâu hay đến đấy.
Và cộng thêm đó.
Thì cái môi trường.
Kinh tế vĩ mô của chúng ta trong một số năm vừa qua.
Có thể nói là có rất nhiều khó khăn.
Và do đó thì hầu hết các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Việt Nam đang phải vật lộn với những cái khó khăn đó.
Cái vấn đề thứ hai.
Thì tôi cũng chia sẻ với cả các ông chủ doanh nghiệp.
Trong khi họ đang phải vật lộn.
Đang phải tập trung cái trí tuệ.
Sức lực của mình vào cái việc.
Công việc điều hành sản xuất kinh doanh hàng ngày.
Thì có thể nói là cái nội dung rất là phức tạp.
Của các hiệp định thương mại tự do.
Có thể nói là như vậy.
Đơn cử như là đối với TPP chẳng hạn.
Thì ngay cả những người có trình độ.
Thường xuyên theo dõi và tiếp cận.
Với các hiệp định thương mại tự do.
Khi mà đọc các cái điều khoản trong TPP thì cũng không phải dễ dàng.
Mà có thể hiểu ngay được.
Do đó thì đối với các doanh nghiệp, tôi cho rằng là ngay cả khi họ muốn.
Thì cái việc tìm hiểu để hiểu rõ được.
Các cái quy định trong một cái.
Hiệp định thương mại tự do phức tạp như TPP.
Cũng không hề đơn giản đối với họ.
Vấn đề thứ ba mà tôi cho rằng.
Chúng ta cần quan tâm là bên cạnh.
Cái yếu tố chủ quan từ phía doanh nghiệp.
Thì rõ ràng còn những yếu tố liên quan đến cái nguyên nhân.
Là khách quan. Thứ nhất đó là.
Cơ quan chức năng có thể nói là.
Cũng không ít ý kiến cho rằng khi mà chúng ta.
Thực hiện cái việc đàm phán.
Các cái hiệp định thương mại tự do, trong đó có.
Hiệp định TPP thì có thể nói.
Là chúng ta rất ít tham khảo.
Ý kiến của các doanh nghiệp hay có cái sự tham gia.
thật sự của doanh nghiệp trong cái quá trình.
Đàm phán các hiệp định thương mại tự do đó. Do đó.
Thì có thể nói là cũng không phải vô cớ.
Mà doanh nghiệp cảm giác rằng đó là cái việc gì đó.
Ở tầm vĩ mô và không liên quan đến mình.
Cái vấn đề tiếp theo.
Đó là cái quá trình chúng ta tuyên truyền.
Về các cái hiệp định thương mại tự do này.
Thì dường như chúng ta cũng chỉ nhấn mạnh ở cái tầm vĩ mô.
Tức là tác động chung đến tổng thể.
Tăng trưởng kinh tế hay là cái sự phát triển.
Kinh tế xã hội của một nước thành viên.
Mà trong đó ví dụ như Việt Nam tham gia vào TPP.
Trong khi đó thì chúng ta chưa chỉ ra được.
Những cái tác động thực sự.
Thiết thực đối với từng doanh nghiệp.
Hay là từng nhóm doanh nghiệp.
Trong hiệp định TPP.
Thì có yêu cầu là các nước thành viên.
Phải thiết lập và duy trì.
Một website thông tin về TPP.
Cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Website này cũng được yêu cầu là phải kết nối.
Các website của cơ quan.
Có thẩm quyền trong nước và quốc tế.
Vậy theo ông, doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có thể tiếp cận được mọi thông tin.
Qua website này hay không?
Tôi cho rằng nếu.
Một cái quy định như vậy và chúng ta.
Thực hiện nó thì có thể nói là.
Các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam sẽ có.
Thêm một kênh thông tin.
Và tôi cũng rất kỳ vọng là cái kênh thông tin đó.
Là sẽ hữu ích cho các doanh nghiệp nhỏ.
Và vừa của Việt Nam trong cái quá trình.
Hoạt động của mình và đặc biệt.
Đó là khi họ tiếp cận với các cái nội dung.
Với các cái điều kiện, với các cái quy định.
Và quan trọng hơn là.
Từ cái việc tiếp cận những cái nội dung.
Như quan trọng như vậy thì họ sẽ.
Tìm ra được cái con đường đi của mình.
Tuy nhiên thì trong thực tế.
Tôi cũng không quá kỳ vọng vào vấn đề này.
Cái quan trọng của vấn đề là.
Chúng ta có thể thành lập một website.
Nhưng cái quan trọng tiếp theo đó là sao chúng ta.
Duy trì được và cái.
Nội dung của cái website, của cái trang mạng.
Đó là thật sự hữu ích.
Đối với những người đọc tiếp cận nó.
Và đặc biệt ở đây là đối với những doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ nay cho tới.
đầu năm hai nghìn mười tám
Tức là thời điểm TPP chính thức có hiệu lực.
Thì chúng ta vẫn có.
Một khoảng thời gian. Theo ông thì khoảng.
Thời gian này liệu có đủ?
Để doanh nghiệp Việt Nam tìm hiểu.
Thông tin, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đối với các cái doanh nghiệp Việt Nam thì.
Như tôi đã nói, họ chỉ quan tâm.
Đến những cái nội dung nào thực sự.
Tác động đến cái hiện tại.
Cũng như là cái kế hoạch sản xuất.
Kinh doanh của họ trong tương lai.
Từ các cái nội dung trong cái hiệp định.
Thương mại tự do xuyên Thái Bình Dương.
TPP. Cái vấn đề thứ hai là.
Các cái cơ quan chức năng.
Chúng ta hoàn toàn có thể lựa chọn được.
Những cái công việc gì mà thật sự là.
Cần kíp và có cái ý nghĩa.
Thiết thực nhất đối với các doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa để chúng ta thực hiện trước.
Thế còn những cái việc gì hầu hết.
Mà nếu chỉ cần mang tính hình thức.
Hoặc là nếu làm ra mà chưa có cái tác động.
Thiết thực thì các cơ quan chức năng hoàn toàn.
Có thể cân nhắc. Như vậy thì xét từ.
Góc độ của các cái doanh nghiệp.
Tức là những đối tượng trực tiếp tham gia vào.
Những cái hiệp định thương mại tự do.
Và cái sự giúp đỡ hỗ trợ của các cơ quan.
Chức năng thì tôi cho rằng khoảng thời gian.
Tuy không nhiều nhưng chúng ta vẫn có thể.
Có khả năng là bắt kịp được.
Với cả cái tiến trình.
Mà chúng ta tham gia vào cái hiệp định.
Thương mại tự do như TPP. Vâng.
Xin được cảm ơn ông với những chia sẻ trong.
Chương trình ngày hôm nay. Thưa quý vị và các bạn.
Để các doanh nghiệp vừa và nhỏ của.
Việt Nam có thể vượt qua được.
Những khó khăn, thử thách và.
Tiếp cận được với những cơ hội đến từ.
TPP rõ ràng vẫn còn.
Rất nhiều việc phải làm. Tuy nhiên.
Hãy cùng hy vọng là trong thời gian tới.
Dần dần sẽ được giải quyết.
Chương trình ngày hôm nay và xin chào tạm biệt.